Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Cố ý làm lây lan dịch bệnh tại xã Mỹ Hạnh Đông, thị xã Cai Lậy.
Khiến toàn bộ xã này bị phong tỏa để ngăn COVID-19 lây lan trên diện rộng.
Ổ dịch covid mười chín tại xã Mỹ Hạnh Đông khởi phát vào ngày 11 tháng 6.
Sau khi bệnh nhân 46 tuổi trú tại ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hạnh Đông.
Đến khám tại trạm y tế xã Mỹ Hạnh Đông và phát hiện dương tính với covid mười chín.
Qua truy vết, phát hiện nguồn bệnh xuất phát từ một phụ nữ 38 tuổi.
Trú tại đường Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó bà này về nhà chồng tại ấp Mỹ Hội nhưng không tự giác khai báo y tế.
Không chấp hành cách ly phòng chống dịch, không hợp tác với cán bộ y tế trong lấy mẫu xét nghiệm.
Thậm chí lực lượng chống dịch còn phải cưỡng chế để lấy mẫu xét nghiệm.
Đến nay, xã Mỹ Hạnh Đông đã có 21 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 10 trường hợp là F1 của người phụ nữ này.
Các trường hợp còn lại là người tiếp xúc gần với bệnh nhân khác nhưng cũng xuất phát từ bà này.